Phòng Cảnh sát truy nã tội phạm Công an tỉnh Bình Dương cho biết vừa bắt giữ Nguyễn Xuân Trường, sinh năm 1960, hộ khẩu thường trú tỉnh Thái Bình, là đối tượng bị Công an tỉnh Sơn La truy nã 19 năm về hành vi trốn khỏi nơi giam giữ.
Theo hồ sơ vụ án, năm 1997, đối tượng Trường bị Tòa án Nhân dân tỉnh Sơn La tuyên phạt 3 năm 6 tháng tù về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Vào ngày 23 tháng 4 năm 1998, khi đang chấp hành án phạt, Trường trốn khỏi nơi giam giữ. Để tránh sự phát hiện của cơ quan công an, Trường lẩn trốn nhiều nơi.
Sau đó vào Bình Dương, đêm ngày 7 tháng 7, các trinh sát của phòng cảnh sát truy nã tội phạm công an tỉnh Bình Dương đã bắt giữ Trường khi đối tượng này đang trốn tại khu phố Đông Triều, phường Tân Đông Hiệp, thị xã Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Hiện công an tỉnh Bình Dương đang làm thủ tục bàn giao đối tượng cho công an tỉnh Sơn La xử lý.